Theo đề nghị của Công ty Cổ phần Đầu tư Đèo Cả, Bộ Giao thông Vận tải vừa chấp thuận bổ sung hạng mục.
Trạm trung chuyển xe máy qua hầm đường bộ đèo Cả và đèo Cổ Mã trên quốc lộ 1 thuộc hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Dự án hầm đường bộ qua đèo Cả được thông xe vào tháng 8 năm 2017, chỉ cho phép ô tô chạy qua.
Theo thiết kế, trạm trung chuyển xe máy được đặt tại hai đầu đường hầm Đèo Cả và Cổ Mã thuộc tỉnh Khánh Hòa.
Và hầm phía bắc đèo Cả thuộc tỉnh Phú Yên.
Có trạm trung chuyển qua hầm, người đi xe máy rút ngắn được khoảng cách hơn 7 km.
Không phải đi chung với xe ô tô trên đường đèo cũ quanh co nguy hiểm với chiều dài 12 km.
Người có nhu cầu qua hầm phải mua vé và được trung chuyển bằng xe ô tô 24 chỗ ngồi.
Xe máy được vận chuyển bằng phương tiện khác đi song song cùng lúc.